Mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Quảng Ngãi.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã xác định được đối tượng Trần Quang Thái, 34 tuổi.
Thường trú tại thôn Mỹ Thạnh Đông, xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa.
Đã dùng tài khoản Facebook Hoàng Thái Hoàng.
Để đăng tải nội dung đe dọa lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và dọa bắn giám đốc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ việc bắt nguồn từ tháng 10 năm 2021.
Khi đối tượng Lê Văn Quân có hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Quân để điều tra.
Vì bênh vực đối tượng Lê Văn Quân, Trần Quang Thái là chủ Facebook Thái Hoàng.
Đã đăng tải bài viết dọa bắn giám đốc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng công an cũng xác minh rõ.
Năm 2018, Trần Quang Thái bị Lê Văn Thương lôi kéo.
Tham gia tổ chức phản động khủng bố lưu vong triều đại Việt.
Đối tượng Lê Văn Thương cũng bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Truy nã về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Năm 2020, Thái theo vợ ra nước ngoài định cư.
Hiện ngoài tài khoản Facebook Thái Hoàng này.
Thái còn lập 5 tài khoản khác để chống phá nhà nước Việt Nam trên không gian mạng.
Liên quan đến vụ giết người cướp tài sản trên phố đi bộ.
Thuộc thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Xảy ra vào ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa bắt thêm một đối tượng.
Đó là Trần Văn Dở, chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải trú tại thành phố Long Xuyên.
Ngồi chơi cùng dở tại phố đi bộ Hai Bà Trưng.
Tại đây, Hải xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ.
Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong, Hải móc túi lấy 2.600.000 đồng.
Và điện thoại của nạn nhân.
Còn Dở lấy chiếc ví bên trong có 1.500.000 đồng.
Sau đó rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hành vi của Dở.
Chiếm đoạt số tiền 1.500.000 đồng của Mỹ để tiêu xài cá nhân.
Sau một thời gian nghị án kéo dài vào sáng ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cùng với bốn đàn em trong đường dây vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo đó, tòa tuyên phạt bị cáo Hạnh 8 năm tù.
Về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hình phạt bổ sung đối với bị cáo là phạt tiền 50 triệu đồng.
Đồng thời tòa tuyên phạt các bị cáo.
Phạm Thanh Sang 40 tuổi, Hồ Tuấn Linh 41 tuổi, Nguyễn Văn Lê 38 tuổi.
Nguyễn Văn Minh, 31 tuổi, cùng ngụ tại huyện An Phú.
Mỗi bị cáo 4 năm tù cùng về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Tòa nhận định qua xem xét hồ sơ chứng cứ, kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Đã đủ cơ sở chứng minh cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội và đúng pháp luật.
Dù bị cáo Hạnh không nhận tội.
Nhưng căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác và những người có quyền và nghĩa vụ có liên quan.
Cơ quan điều tra và việc kiểm tra chứng cứ công khai tại tòa có đủ căn cứ xác định.
Hạnh là người tổ chức chỉ đạo bị cáo Sang, Linh, Lê, Minh.
Vận chuyển trái phép 470.000 đô la Mỹ từ Campuchia về Việt Nam.
Công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Đường sinh năm 1993.
Ngụ tại ấp Phước Tân, xã Vĩnh Phước, huyện Gò Quao về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đường khai nhận.
Vào khoảng hơn 18 h ngày bốn tháng 2, đối tượng điều khiển xe máy trên tuyến quốc lộ.
Ấp Dân Quân, xã Hòa Chánh, huyện U Minh Thượng thì bị phát hiện.
Đối tượng phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe máy đi phía trước có đeo sợi dây chuyền vàng.
Sau đó Đường điều khiển xe vượt lên áp sát giật đứt sợi dây chuyền của nạn nhân trị giá trên 15 triệu đồng.
Tuy nhiên khi chưa kịp tẩu thoát thì xe của Đường đã va chạm với xe của nạn nhân khiến cả hai bị ngã.
Nghe thấy tiếng chi hô, người dân xung quanh đã chạy ra bắt giữ Đường cùng tăng vật.
Giao cho công an xử lý. Được biết, Phạm Văn Đường từng có một tiền án 12 năm tù về tội cướp tài sản.
Vừa ra tù năm 2021 thì lại tiếp tục tái phạm.
Thưa quý vị, như một thông lệ, dịp đầu năm, nhất là ngay sau Tết Nguyên đán cũng là thời điểm.
Tội phạm cờ bạc gia tăng hoạt động. Mặc dù các lực lượng chức năng đã nỗ lực đẩy mạnh tuyên truyền.
Và có những biện pháp phòng ngừa ngăn chặn, thế nhưng tình hình tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến khá phức tạp.
Cả dưới hình thức truyền thống lẫn cờ bạc biến tướng trên các trang mạng internet. Sới bạc này nằm sâu trong con ngõ nhỏ tại thôn Yên Phú, xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội. Đối tượng đứng ra tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang. Giang.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé